Thưa quý vị, mới đây thành phố Thượng Hải đã ghi nhận sự cố người âm tính với nCoV.
Nhưng vẫn phải đi cách ly khiến nhiều người dân cảm thấy hoang mang.
Sự cố này làm dấy lên lo ngại báo cáo sai ca nhiễm và giới chức Thượng Hải đang tiến hành điều tra.
Theo đoạn ghi âm dài 19 phút được chia sẻ rộng rãi trên mạng xã hội Trung Quốc.
Từ ngày 10 tháng 4, cặp vợ chồng ở Thượng Hải tranh cãi gay gắt với một cảnh sát.
Về kết quả xét nghiệm ncov của họ.
Kết quả xét nghiệm PCR mới nhất của cặp vợ chồng trên nền tảng chống dịch chính thức của chính phủ.
Cho thấy họ âm tính.
Tuy nhiên, một cảnh sát đến nhà khẳng định họ dương tính và không đưa ra bất kỳ bằng chứng nào.
Và họ bị buộc đưa đến một bệnh viện dã chiến.
Con gái của họ cũng được thông báo có kết quả xét nghiệm dương tính và bị đưa đi.
Tuy nhiên, đây thực chất là sai sót của phía xét nghiệm.
Trong đoạn ghi âm, cặp vợ chồng yêu cầu được xét nghiệm một lần nữa để xác nhận kết quả.
Song bị từ chối.
Cảnh sát nói, tôi bảo hai người dương tính thì chính là dương tính.
Đoạn ghi âm nhanh chóng gây phẫn nộ trên mạng xã hội.
Văn phòng thông tin của chính quyền Thượng Hải hôm 11 tháng 4 cho biết.
Chính quyền Phố Đông, nơi xảy ra sự việc, đã mở cuộc điều tra.
Thượng Hải đã tiến hành xét nghiệm hàng loạt đối với toàn bộ dân số.
Bằng cả xét nghiệm PCR và xét nghiệm kháng nguyên nhanh.
Đồng thời gấp rút xây dựng các cơ sở để cách ly ca nhiễm.
Trong bối cảnh thành phố nỗ lực kiềm chế đợt bùng phát do biến chủng Omicron.
Đây cũng là đợt bùng phát tồi tệ nhất kể từ sau Vũ Hán hơn 2 năm trước.
Thượng Hải hôm 10 tháng 4 báo cáo thêm 26.087 ca nhiễm.
Nâng tổng số ca nhiễm từ ngày 1 tháng 3 lên hơn 200.000 và chưa có ca tử vong nào.
Những người triệu chứng nhẹ hoặc không triệu chứng chiếm hơn 95% tổng số ca.
Được đưa đến các cơ sở cách ly dã chiến.
Trong khi người có triệu chứng nghiêm trọng, trẻ nhỏ, phụ nữ có thai.
Và người cao tuổi được đưa đến các bệnh viện.
Tuy nhiên, nhiều người đang đặt câu hỏi về độ chính xác kết quả xét nghiệm.
Sau khi ngày càng nhiều trường hợp không thống nhất giữa kết quả họ nhận được.
Trên ứng dụng chính thức và những gì nhân viên phòng chống dịch thông báo cho họ.
Bên cạnh đó, ngày càng nhiều người không muốn đến cơ sở cách ly.
Sau các video về điều kiện tồi tàn và quản lý yếu kém liên tục được chia sẻ trên mạng xã hội.
Chính quyền quận Phố Đông hôm 2 tháng 4 cho biết.
Đang điều tra trường hợp một người đàn ông nói rằng bố của mình nhận kết quả xét nghiệm.
PCR âm tính, nhưng nhân viên phòng chống dịch khẳng định kết quả là dương tính.
Zhu Weiping, quan chức trung tâm kiểm soát dịch bệnh quận, nói với người đàn ông qua điện thoại rằng.
Thông tin sai lệch giữa các bộ phận khác nhau đã gây ra sự nhầm lẫn.
Theo đoạn ghi âm được người đàn ông này chia sẻ trên WeChat.
Quan chức này khuyên nếu xe cấp cứu được cử đến để đưa cha của anh đi.
Hãy yêu cầu họ cung cấp bằng chứng kết quả dương tính.
Hầu như họ không có đâu. Nhiều người hoan nghênh bà vì lời khuyên thẳng thắn này.
Sự bùng phát COVID-19 tại Thượng Hải đã khiến thành phố này phải tiến hành nhiều công tác kiểm soát.
và phòng chống dịch bệnh trong thời gian gấp gáp với quy mô lớn.
Có lẽ đó là lý do cho sự cố nghiêm trọng trên.
Song nó cũng cho thấy sự bối rối và thiếu sót của chính quyền thành phố.
Khi phải đối diện với làn sóng COVID-19 lớn chưa từng có.